Hôm nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã công bố điểm thi đợt 1 của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021.
Theo nhiều chuyên gia đánh giá thì điểm trung bình của các môn thi vào khoảng là từ 5 đến 7 điểm.
Đặc biệt, nhiều thí sinh đạt điểm cao. Ở môn giáo dục công dân năm nay ghi nhận kỷ lục với 18.000 thí sinh đạt điểm 10.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân về đánh giá phổ điểm đợt 1 kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021.
Sau khi phân tích phổ điểm, các chuyên gia cho biết, nhìn chung, trung bình các môn thi ở khoảng 5 đến 7 điểm.
Đây được đánh giá là mức điểm mà Bộ Giáo dục và Đào tạo đã yêu cầu với công tác ra đề thi trong tình hình dịch bệnh COVID.

đây được đánh giá là mức điểm mà bộ giáo dục và đào tạo đã yêu cầu với công tác ra để thi trong tình hình dịch bệnh covid mười chín

Dựa trên kết quả phân tích phổ điểm các bài thi của hơn 950.000 thí sinh dự thi đợt 1 của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021.
Các chuyên gia đã nhận định kỳ thi đã đảm bảo giữ ổn định.
Nhìn chung, điểm số các bài thi của hơn 950.000 thí sinh không có biến động nhiều, vẫn giữ mức ổn định.
Điều đặc biệt năm nay, biến động lại rơi vào môn giáo dục công dân, số thí sinh đạt điểm 10 tăng cao. Cái môn giáo dục công dân nó là cái môn xã hội thôi, nhưng mà phải nói là kết quả rất cao, có lẽ là không có cái môn nào mà lấy cái số điểm 10 mà đến hơn 18.000 em như vậy. Đấy. Thì nó cũng phản ánh.
Rằng là tuy là chúng ta tưởng rằng đấy là môn xã hội, nhưng mà với các cái điều kiện trong xã hội, trong gia đình hiện nay ấy, là chúng ta phải sống theo pháp luật rất nhiều.
Thì điều này tôi rất đáng mừng. Cho nên nếu một cơn mưa điểm 10 xảy ra ở môn giáo dục công dân thì tôi rất mừng.
Bởi vì đề thi ấy là bám xoay quanh tất cả những cái gì mà thực hiện pháp luật, hiến pháp của Việt Nam.
Các trường đại học cũng nhận định với kết quả điểm thi năm nay.
Các trường sẽ thuận lợi trong công tác tuyển sinh.
Đối với phổ điểm này thì cái phân bố điểm của thí sinh ấy đạt cái mức điểm sẽ rất dễ dàng cho các trường đại học ở top dưới, top giữa và thậm chí là các trường top trên như Bách khoa Hà Nội xét tuyển.
Bởi vì đối với cái thí sinh mà chẳng hạn A00 đạt ở mức điểm.
Mà cái số lượng thí sinh mà đông nhất thì đạt được cái mức điểm tổng cộng A00 nó nằm trong khoảng từ 20 cho đến 24 điểm ấy.
Là đa số.
Theo cách nhìn của tôi thì.
Các cái trường đại học ở top giữa hoàn toàn có thể lựa chọn một cách dễ dàng.
Ngay sau khi có điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Thì các địa phương bắt đầu công tác xét tốt nghiệp cho học sinh.
Điểm xét tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay có 70% là điểm thi của 4 bài thi bắt buộc.
Là toán, ngữ văn, ngoại ngữ và một bài thi tổ hợp.
Điểm ưu tiên của các thí sinh nếu có.
và ba mươi là điểm trung bình trung lớp mười hai của thí sinh